Vào sáng ngày hôm nay, Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và nhiều địa phương đã mở cửa đón học sinh đi học trở lại.
Sau thời gian dài tạm nghỉ.
Tại Hà Nội, quận Cầu Giấy tạm dừng cho học sinh lớp 12 đến trường vì dịch từ cấp độ 2 lên cấp độ 3.
Học sinh lớp 12 của trường nằm trên địa bàn mức độ dịch cấp độ 1, 2 thuộc quận Hai Bà Trưng, Tây Hồ.
Được đến trường theo kế hoạch.
Với huyện Thanh Trì, học sinh lớp 9 và 12 thuộc xã phường vùng xanh vàng sẽ được phép trở lại lớp.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, từ ngày hôm nay học sinh trung học phổ thông có thể đi học trở lại.
Theo cấp độ dịch mới, cấp độ 1 vùng xanh.
Hiện 18 trên 22 địa phương của thành phố Hồ Chí Minh đạt cấp độ 1.
Tại thành phố Buôn Ma Thuột của tỉnh Đắk Lắk, thành phố Biên Hòa của tỉnh Đồng Nai, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Học sinh khối lớp 9 và lớp 12 sẽ trở lại học trực tiếp từ sáng ngày hôm nay.